Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ rơi máy bay trực thăng Bell 505 tại vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cho đến thời điểm này thì 4 trên 5 thi thể nạn nhân đã được tìm thấy cùng nhiều mảnh vỡ và hộp đen của máy bay trực thăng du lịch VN 8650.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm thi thể nạn nhân còn lại và điều tra về nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào lúc 16 h 45 phút ngày 5 tháng 4, máy bay Bell 505 số hiệu VN8650 của công ty trực thăng miền Bắc thuộc Tổng công ty trực thăng Việt Nam, binh đoàn 18.
Do đại tá Chu Quang Minh điều khiển chở bốn khách du lịch người Đà Nẵng đi ngắm cảnh Vịnh Hạ Long.
Đến 17 h 15 phút thì mất liên lạc và rơi xuống vùng biển thuộc khu vực biển giáp danh xã Gia Luận, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố, các lực lượng chức năng đã và tìm kiếm cứu hộ.
Cứu nạn đã tổ chức tìm kiếm xuyên đêm để tìm kiếm các nạn nhân xấu số gần khu vực máy bay gặp nạn.
Hơn 600 người gồm lực lượng quân đội, công an, ngư dân và các lực lượng địa phương cùng nhiều phương tiện thiết bị chuyên dụng đã được huy động để tìm kiếm.
Thợ lặn cũng đã nỗ lực xuyên đêm để tìm kiếm. Hệ thống camera trên không và các vùng núi cũng đã được sử dụng để tìm kiếm từ trên cao.
Ngay trong đêm qua thì hai thi thể nạn nhân đó là khách du lịch đã được phát hiện gần khu vực máy bay rơi.
Tiếp đó vào rạng sáng ngày hôm nay, thi thể phi công Chu Quang Minh đã được tìm thấy.
Đến khoảng 9 giờ sáng nay mùng 6 tháng 4 đã phát hiện thi thể nạn nhân thứ tư trong vụ việc.
Phần hộp đen lưu trữ lịch sử hệ thống của máy bay này cũng đã được tìm thấy ngay trong chiều nay.
Các lực lượng chức năng đã tiếp tục mở rộng bán kính tìm kiếm lên hơn 1 km và phát hiện nhiều mảnh vụn của xác máy bay.
Hiện xác máy bay đã được đưa về khu vực đảo Tuần Châu.
Công tác tìm kiếm cứu nạn nạn nhân cuối cùng của vụ việc vẫn đang được tích cực triển khai.
Liên quan tới vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ra công điện chỉ đạo khẩn trương tìm kiếm cứu nạn nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Yêu cầu Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai tìm kiếm cứu nạn và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Hải Phòng, Quảng Ninh.
Khẩn trương triển khai hiệu quả công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Kịp thời thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình những người bị nạn, thông báo cho tàu thuyền và ngư dân đang đánh bắt hải sản ở khu vực máy bay bị nạn.
Tăng cường quan sát, phối hợp tìm kiếm cứu nạn, rà soát kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy, điều hành bay, đảm bảo kỹ thuật hàng không.
Tổ chức rút kinh nghiệm, khắc phục ngay các hạn chế, đảm bảo tuyệt đối an toàn đối với các chuyến bay.
Theo đó, tất cả các chuyến bay du lịch bằng trực thăng đã được yêu cầu tạm dừng trên cả nước cho đến khi có thông báo mới.
Chuyển sang một thông tin khác, chỉ trong ngày hôm qua thì hai vụ tai nạn trên đường không và đường bộ đang nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Vụ tai nạn liên hoàn ô tô đâm vào 17 xe máy tại địa bàn phường Xuân La, quận Tây Hồ vào chiều ngày hôm qua mùng 5 tháng 4 khiến 19 người bị thương cũng được xác định là vụ tai nạn nghiêm trọng.
Vâng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và quyết định tạm giữ hình sự đối với ông Hoàng Ngọc Vĩnh.
Sinh năm 1960, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo điều 260 Bộ luật hình sự.
Một ngày sau vụ tai nạn xảy ra tại phường Xuân La, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh, người điều khiển phương tiện gây tai nạn, đã có những khai nhận tại cơ quan công an.
Theo báo cáo điều tra, chiều ngày 5 tháng 4, ông Vĩnh cùng vợ sau khi khám tại Bệnh viện Tim Hà Nội đã ra xe 29A 08312 để về nhà.
Đi khoảng 20 mét thì ông Vĩnh đạp ga tăng tốc. Tuy nhiên, ông không đi giày như mọi ngày mà đi một đôi dép lê nhỏ bé, chật hơn chân của mình nên khi đạp ga không kiểm soát được chân ga nên đã đạp sâu hơn khiến xe bất ngờ tăng tốc.
Qua kiểm tra không phát hiện nồng độ cồn trong hơi thở và ma túy đối với lái xe.
Quá trình ấy trong vòng khoảng độ 40 giây thì tôi đã sử dụng như thế là chưa triệt để, nên là nó chưa có cái bài vở nào để mà triệt để.
Cho nên là trong cái lúc ấy thì nó bị luống cuống, thế là nó có thể là giữa chân ga và chân phanh thì mình cứ tưởng là càng phanh thì lại càng ga nó nhầm.
Cho nên là nó càng là như một con, tôi nghĩ là lúc ấy đi như là có một thằng cướp xe của tôi.
Thế cứ thế là.
Đi. Đấy, cho nên cứ thế là kéo đi.
Và tôi trong cái lúc trong vòng 4 giây thì tôi nghĩ.
Bao nhiêu cái sẽ đến với mình.
Nếu có ô tô mà đi trước thì tôi sẽ chọn phương án là sẽ đâm vào đấy để giảm thiểu nhất.
Nhưng mà trước thì chỉ là một dòng người xe máy.
Thế thì đấy, trước đấy chỉ khoảng độ mấy chục mét, 50 mét thì còn rách được.
Xong đến chỗ ngã tư cái thì không lách được thì tôi nhắm mắt.
Vụ việc đã khiến 17 xe máy bị hư hỏng.
Chín người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Đến trưa ngày 6 tháng 4 đã có 8 bệnh nhân được về nhà tự theo dõi.
Ba bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Nhi, 8 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện E.
Trong đó có 3 bệnh nhân nặng.
Nếu như mà cho tôi gửi lời đến nhà nạn nhân tất cả ấy, thì cho tôi xin lỗi tất cả mọi người.
Những người bị rồi gây ra cái tai nạn hôm vừa qua.
Tôi xin xin lỗi và thành thật.
Xin lỗi và.
Chúng tôi sẽ phải có trách nhiệm để trong công tác khắc phục với bà con, với tất cả mọi người.
Đặc biệt là cháu bé.
Tính chất vụ việc tôi thấy là đây một vụ việc khá là nghiêm trọng.
Cái mức ảnh hưởng nó đến rất là nhiều cái người bị nạn.
Tuy là chưa có ai tử vong nhưng mà cái số lượng người bị nạn rất là lớn.
Và ảnh hưởng đến tâm lý của người tham gia giao thông trên địa bàn.
Qua vụ việc này tôi thấy trước khi tham gia giao thông thì.
Người chủ phương tiện nên kiểm tra kỹ phương tiện của mình, đảm bảo độ an toàn khi tham gia giao thông.
Và cái trang phục của người điều khiển phương tiện thì nên gọn gàng, phù hợp với cái việc điều khiển các phương tiện của mình.
Và ở những cái ngã tư đèn xanh đèn đỏ thì khi mà đèn đỏ còn 1-2 giây thì không nên vì tâm lý vội vã mà vượt để tránh những cái hậu quả nguy hiểm.
Hiện Công an quận Tây Hồ đã trưng cầu Trung tâm Pháp y, Sở Y tế Hà Nội giám định tỷ lệ phần trăm tổn thương cơ thể đối với các nạn nhân.
Đồng thời, cơ quan điều tra công an quận Tây Hồ cũng khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ để làm rõ, xử lý nghiêm hành vi vi phạm của lái xe Hoàng Ngọc Vĩnh theo quy định của pháp luật. Thể là giữa chân dao và thân phanh thì mình cứ tưởng là càng
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 220 CDTTG ngày 5 tháng 4 năm 2023 về việc tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó thì để bảo đảm tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời phục vụ có hiệu quả hoạt động đầu tư.
Sản xuất kinh doanh của người dân và doanh nghiệp, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Xây dựng và các bộ ngành địa phương rà soát chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Để kịp thời sửa đổi bổ sung ngay theo thẩm quyền hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung.
Đẩy mạnh cải cách, cắt giảm mạnh thủ tục hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn phát triển kinh tế xã hội.
Phân loại cụ thể theo nhóm các công trình, cơ sở có khó khăn vướng mắc trong việc khắc phục sau kiểm tra, rà soát.
Chủ động kịp thời giải đáp, hướng dẫn đầy đủ cụ thể chi tiết các quy định và giải pháp để cơ quan tổ chức doanh nghiệp.
Người dân khắc phục tổng thể các vi phạm thiếu sót về phòng cháy chữa cháy của công trình cơ sở.
Phục vụ có hiệu quả hoạt động đầu tư xây dựng, sản xuất, kinh doanh, hoàn thành trước ngày 30 tháng 4 năm 2025.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo có giải pháp cụ thể chi tiết để xử lý dứt điểm những vi phạm về phòng cháy chữa cháy trong đầu tư xây dựng theo thẩm quyền.
Để khẩn trương tháo gỡ khó khăn vướng mắc về phòng cháy chữa cháy.
Phục vụ có hiệu quả hoạt động đầu tư xây dựng, sản xuất kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.
Đề cao trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan tổ chức chính quyền địa phương trong việc hướng dẫn.
Tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc về phòng cháy chữa cháy thuộc thẩm quyền và báo cáo đề xuất các cấp nếu vượt thẩm quyền.
Liên quan tới các hành vi sai phạm tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm.
Hai đăng kiểm viên tại Chi cục Đăng kiểm Đường thủy nội địa Hải Dương vừa bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, ngày 5 tháng 4, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Tri cục Đăng kiểm Hải Hưng thuộc địa chỉ phường Thanh Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ đối với Nguyễn Hữu Dương.
Sinh năm 1976 và Lê Huy Hoàng, sinh năm 1985, đều là đăng kiểm viên thuộc Chi cục Đăng kiểm Hải Hưng.
Để điều tra làm rõ những sai phạm trong quá trình thực hiện đăng kiểm phương tiện thủy nội địa.
Tại tỉnh Điện Biên, công an thành phố Điện Biên Phủ vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Mạnh.
Thắng, sinh năm 1974, Phó trưởng phòng Kinh tế Nội chính báo Điện Biên Phủ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Bị hại là hai doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong quá trình tác nghiệp báo chí, lợi dụng việc phát hiện hành vi sai phạm của hai doanh nghiệp.
Nguyễn Mạnh Thắng đã đe dọa yêu cầu các doanh nghiệp phải đưa tiền cho Thắng để không đăng tải về những nội dung sai phạm này.
Trên các phương tiện báo chí. Do lo sợ ảnh hưởng đến công việc cho nên hai doanh nghiệp đã đồng ý đưa tiền cho Thắng để bỏ qua những sai phạm.
Sau đó thì mỗi doanh nghiệp chuẩn bị 50 triệu đồng cho vào phong bì và đưa cho Nguyễn Mạnh Thắng tại một quán cà phê thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ trong ví cầm tay của Nguyễn Mạnh Thắng có 5 phong bì của các doanh nghiệp với tổng số tiền là 118,5 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở, nơi làm việc và trên xe ô tô của Nguyễn Mạnh Thắng, cơ quan công an thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ để đưa đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, bắt giữ một đối tượng, thu 6.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 200 g heroin.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tương Dương xác định đối tượng nghi vấn liên quan tới hoạt động mua bán ma túy là Và Bá Tủa, sinh năm 1990, trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong nên lập chuyên án.
Ngày 3 tháng 4 năm 2023, tại khu vực rừng núi xã Hữu Khuông, huyện Tương Dương, Công an huyện Tương Dương đã bắt giữ đối tượng và Bá Tủa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình vây bắt, Tủa đã dùng dao chống trả quyết liệt, nhưng với sự mưu trí dũng cảm và tinh thần tấn công trấn áp tội phạm đến cùng, lực lượng công an đã khống chế được đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 6.000 viên ma túy, hơn 2.500, hơn 253 gram heroin, một con dao và các tăng vật khác.
Liên quan đến vụ đánh ghen gây xôn xao dư luận, ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Bình Dương cho biết chưa xác định được việc người vợ thuê người cắt tóc lột đồ cô gái giữa đường.
Trước đó vào ngày 29 tháng 3, công an đã mời ba người liên quan lên làm việc để điều tra về hành vi làm nhục người khác.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang tiếp tục làm việc với Tàng Xỉu Phùng sinh năm 1990, Niêm Thùy Trang sinh năm 1989, Hỷ Sường Hướng sinh năm 1963 để điều tra làm rõ hành vi làm nhục người khác.
Trước đó khoảng 14 h ngày 27 tháng 3, Xỉu Phùng thấy chồng đã ly thân chở một cô gái trên đường Quỳnh Văn Lũy, thành phố Thủ Dầu Một nên cùng Thùy Trang và Sườn Hướng lao vào túm tóc.
Dùng tay chân đánh và lột đồ cô gái đi chung với chồng giữa đường để nhục mạ.
Sự việc được đăng tải trên mạng xã hội gây bức xúc dư luận.
Vào cuộc điều tra, công an thành phố Thủ Dầu Một đã xác định được các đối tượng thực hiện hành vi trên.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã tạm giữ Phùng và Hướng để làm rõ hành vi làm nhục người khác, đồng thời xem có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản hay không, nếu có sẽ xử lý các đối tượng về hành vi cướp tài sản. Thưa quý vị, chiều ngày 4.

đã xảy ra một vụ cháy lớn tại triesimme ghê an kết quen phòng trinya cho thuê

Ngày 4 tháng 4, quán ăn trên quốc lộ 13, phường 26, quận Bình Thạnh bất ngờ bốc cháy.
Đám cháy phát ra từ tầng 2 của quán.
Một số người phát hiện tri hô và nỗ lực dập lửa nhưng bất thành khi đám cháy bùng phát mỗi lúc một lớn hơn.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Bình Thạnh đã nhanh chóng tới hiện trường.
Điều này đã giúp người dân cảm thấy yên tâm.
Chống cháy lan là ngăn chặn cái nhà bên này mà rất là nhiệt tình và hỗ trợ hết mình.
Cái đội chữa cháy của thành phố Hồ Chí Minh mình là quá ngon quá ngay, như là một vị thần, thần mưa, quá ok.
Chứ không thôi là nó cháy hết một dãy này luôn.
Lo sợ đúng là bây giờ ra gặp lửa quá lửa rồi đâu có dám trở vô lấy đồ, không có lấy được gì hết, chỉ lấy bộ đồ này thôi nè.
Chứ không có chở vô là không dám chở vô.
Bởi vì ở trong kia là bít bùn hết, không có cái đường thoát nào hết, không có cửa sổ luôn.
Chỉ có đường ra trước này thôi.
Mà xuống cầu thang xuống không được.
Thấy gì mới đi ra ngoài cái đó là đi ra ngoài thành Kiến Thiết này luôn nè.
Vì phá miếng thiết đó đi ra miếng thiết này luôn mới qua nhà bên kia đi xuống.
Hai cái nhà hai bên này nó còn cứu được là nhờ xe chữa cháy đó.
Chứ nếu không là cái căn này cháy nhiều luôn nè.
Có đằng cháy xém qua luôn mà.
Với tính chất vụ cháy lớn, lập tức lực lượng chữa cháy quận Gò Vấp và đội chữa cháy thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh được điều động tăng cường chi viện.
Lúc này, đám cháy đã bùng phát lên tầng 2 và vào sâu các căn phòng phía trong.
Một số người dân mắc kẹt bên trong chưa thoát được ra ngoài. Rất là khẩn trương là vào vào ra vào ra liên tục, vào ra đưa ra, vào đưa ra và liên tục. Vừa đưa ra nhưng mà cũng phải đảm bảo an toàn cho bản thân mình và cho cả người dân. Có nghĩa là cũng phải có cái mặt nạ độc kèm theo cho người dân, rồi những cái khăn ướt thấm nước, rồi để trùm lại, che kín lại những hệ hô hấp cho nạn nhân, chứ nếu không thì đưa ra với cái môi trường khói độc nhiều như thế thì cũng sẽ ảnh hưởng rất là nhiều với sức khỏe, tính mạng của người dân. Lên thì tiếp cận hướng dẫn được 35 người xuống và trực tiếp cứu được.
Trước những vụ cháy, những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không hề nao núng, không chút do dự, luôn bằng mọi cách nhanh nhất có thể.
Để ngăn chặn được càng nhiều thiệt hại càng tốt.
Khi được giao nhiệm vụ thì lúc nào cũng phải là quên mình, là thứ nhất là quên mình.
Thứ hai là vì nhân dân, là làm sao là cái việc triển khai các cái nhiệm vụ được phân công.
Là phải một cách nhanh nhất, một cách hiệu quả nhất.
Người ta nói là người dân chạy ra, chúng tôi chạy vào để mà cứu cái còn cho cái mất.
Thì khi mà có vụ cháy nổ xảy ra rồi thì có nghĩa là đó đã có những mất mát về tài sản cũng như con người rồi.
Thì bây giờ làm bằng cách nào? Bằng mọi cách, bằng mọi cách là phải.
Làm một cái nhanh nhất, hiệu quả nhất về cái nghiệp vụ.
Làm sao cho cứu được hoặc là giảm thiểu được về người và tài sản.
Mặc dù những nỗ lực hết mình này đã giúp 39 người bên trong căn nhà gặp hỏa hoạn thoát nạn.
Tuy nhiên, sau khi đám cháy được dập tắt hoàn toàn, đến khuya cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một nạn nhân đã tử vong.
Được biết, nạn nhân làm bảo vệ và người này đã khóa trái cửa phòng để ngủ khi xảy ra vụ việc.
Thời điểm ứng cứu, căn phòng bao.
Trùm toàn bộ khói đen và vị trí nạn nhân nằm đã bị sụp đổ che lấp hoàn toàn.
Điều này đã để lại những dây dứt vô cùng đau xót trong lòng những người lính.
Sẵn sàng vượt biển lửa với tinh thần cao nhất vì bình yên của nhân dân.
Ngày 6 tháng 4, Chi cục Kiểm lâm tp Hcm phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường 7.
Quận 8 tp hcm tiếp nhận một con trăn đất nặng khoảng 10 kg do người dân tự nguyện bàn giao.
Theo đó, con trăn này do gia đình bà Trịnh Thị Minh Hiền, ngụ phường 7 quận 8 phát hiện trong vườn.
Nên bắt nuôi nhốt từ năm 2021, đến nay con trăn đã nặng khoảng 10 kg.
Biết thông tin nuôi động vật hoang dã là vi phạm pháp luật và tiềm ẩn nguy hiểm.
Nên bà Hiền đã liên hệ kiểm lâm để bàn giao với mong muốn con trăn được thả về tự nhiên.
Kiểm lâm xác định đây là cá thể trăn thuộc nhóm 2B trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Sở Y tế Tp Hcm vừa cho biết đang kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép triển khai đấu thầu thuốc tập trung.
Thay cho các trung tâm y tế quận huyện, đồng thời kiến nghị Bộ Y tế mở rộng danh mục thuốc khám.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế dành cho trạm y tế cơ sở.
Theo Sở Y tế tp Hcm, hiện thuốc dùng cho tuyến y tế cơ sở trên địa bàn được cung ứng từ nguồn thuốc phân bổ.
Trong gói thầu tập trung cấp quốc gia, tập trung cấp địa phương, đấu thầu tập trung của tp hcm.
Và gói thầu do các trung tâm y tế quận huyện tự tổ chức thực hiện.
Trong tháng 3, Sở Y tế đã tổ chức đánh giá thực tế tại các cơ sở y tế.
Kết quả cho thấy có sự khác biệt khá rõ về số loại thuốc được cung ứng đến các trạm y tế.
Và sự khác biệt này tùy thuộc vào năng lực đấu thầu của các trung tâm y tế quận huyện.
Vì vậy, Sở Y tế đang đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho phép bổ sung các thuốc dùng tại trạm y tế vào.
Danh mục đấu thầu tập trung cấp địa phương, giúp giải quyết cơ bản các khó khăn gặp phải.
Do thiếu nhân lực đấu thầu của các trung tâm y tế quận huyện.
Nhằm giải quyết vấn đề thiếu nhà vệ sinh công cộng, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất xây dựng nhà.
Vệ sinh công cộng tạm thời tại 5 khu đất vàng bỏ trống chưa thực hiện dự án.
Trước đó vào tháng 3 năm 2023, Ủy ban nhân dân quận 1 đã có đề xuất các giải pháp nhằm khắc phục phát triển.
Nhà vệ sinh công cộng trên địa bàn quận và cải tạo xây dựng nhà vệ sinh mới để Sở Tài nguyên.
Và Môi trường xem xét trình Ủy ban Nhân dân thành phố. Qua rà soát, Sở Tài nguyên và Môi trường ủng hộ đề xuất của.
Ủy ban nhân dân quận 1 trong việc sử dụng các khu đất trống chưa thực hiện dự án trên địa bàn quận.
Cụ thể, các khu đất được đề xuất xây dựng nhà vệ sinh gồm khu đất dự án Thương Xã Tắc tại.
Số 135 Nguyễn Huệ, khu đất dự án mở rộng khách sạn Majestic tại số 246 Nguyễn Huệ.
Đất dự án tại số 812 Lê Duẩn, khu đất dự án tại số 8 Nguyễn Trung Trực và khu đất dự án tại.
Số 246 Hai Bà Trưng. Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đề nghị các đơn vị liên quan triển khai và giải.
Quyết dứt điểm tình trạng thiếu nhà vệ sinh công cộng tại thành phố.
Thưa quý vị, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị bước vào mùa mưa bão, điều gây lo lắng cho người dân.
Bởi tai nạn liên quan đến cây xanh ở các thành phố lớn đã không còn là hiếm gặp.
Mà trong những năm qua đã xảy ra khá phổ biến. Tuy nhiên, việc bồi thường lại rất hạn chế.
Trước đây, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã từng nhắc tới bảo hiểm cây xanh, nhưng đến nay.
Câu chuyện này vẫn chưa thể triển khai. Và mới đây, khi mà vụ tai nạn liên quan đến cây xanh bật gốc.
Xảy ra tại trường Trần Văn Ơn, quận 1, một lần nữa vấn đề bảo hiểm cây xanh lại được dư luận đặc biệt quan tâm.
Đây là hiện trường vụ cây me cổ thụ nằm trong khuôn viên trường Trần Văn Ơn bật gốc đổ ra đường Nguyễn Văn.
Thủ, phường Đa Cao, quận 1, làm nhiều người bị thương. Trong đó có nam sinh lớp 7 của trường này.
Bị gãy xương đùi trái và một thai phụ bị rách thận trái độ 2, vỡ gan độ 3, gãy cánh xương cùng cụt bên.
Phải và 1/3 trên xương đùi trái. Cây xanh này thuộc quản lý của trường học, do đó việc.
Chăm sóc theo dõi tình trạng của cây cũng như xử lý sau tai nạn đều do phía nhà trường thực hiện.
Nhiều ý kiến cho rằng cần có một đơn vị chịu trách nhiệm bồi thường thỏa đáng khi để cây gãy.
Đổ gây ra tai nạn.
Theo tôi thấy thì cái việc kiến nghị mua bảo hiểm thì khá là hợp lý. Thứ nhất là bên mua bên bán bảo hiểm.
Có trách nhiệm đôn đốc kiểm tra chéo nhau về một cái cây xanh. Đối với người dân thì cũng sẽ được.
Chi trả về cái phần bảo hiểm đó khi mà mình gặp sự cố xảy ra. Mua bảo hiểm chị thấy cũng hợp lý á.
Hợp lý cho người dân với hợp lý cho bên đội cây xanh ra là chị ủng hộ, tại người dân cũng có.
Quyền lợi và bên đội cây xanh cũng có quyền lợi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua, những vụ tai nạn liên quan cây xanh thiệt hại về người và tài sản.
Người dân rất khó để bảo vệ quyền lợi của mình.
Không ít trường hợp thiệt hại không quá lớn, gặp khó khăn trong giải quyết.
Nên người dân thường chấp nhận thiệt thòi mà bỏ qua.
Đối với những thiệt hại lớn, cũng chỉ nhận được khoản bồi thường rất hạn chế so với thiệt hại.
Theo đơn vị quản lý cây xanh, việc có bảo hiểm cây xanh và xây dựng được định mức chi trả là phù hợp với thực tế hiện nay.
Bảo hiểm thì hiện nay công ty cũng rất là mong muốn để mà có đơn vị nào đó đứng ra mà tổ chức cái vấn đề này.
Chừng nào mà mình không làm đúng quy trình để mà dẫn đến cái tai nạn đáng tiếc, lúc đó thì mới có bồi thường thôi.
Chứ còn nếu mà ví dụ như một cây tươi ở trên đường phố mà nhánh tươi nó đem nó ngã, nó rớt xuống.
Mà trong khi đã chăm sóc rồi thì mình phải đánh giá nó là sự cố không mong muốn.
Theo các chuyên gia, việc xây dựng bảo hiểm cây xanh cần được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Tốt nhất là loại bảo hiểm dành cho đơn vị quản lý cây xanh mua.
Còn đối tượng hưởng quyền lợi bảo hiểm này là các nạn nhân bị ảnh hưởng bởi cây gãy đổ gây ra.
Ngoài ra về lâu dài, thành phố căn cứ theo danh sách loại cây mà cấm trồng áp dụng các trường hợp trên đường phố.
Cũng như trong khu vực tập trung đông người như trường học, bệnh viện, nhà ga để hạn chế những tai nạn đáng tiếc.
Thưa quý vị, Tổng công ty trực thăng miền Bắc, binh đoàn 18 đã tạm dừng tất cả các tour du lịch ngắm cảnh bằng trực thăng.
Ngay sau khi xảy ra sự cố rơi trực thăng Bell 505 ở Vịnh Hạ Long vào ngày 5 tháng 4 khiến 5 người chết.
Ngay sau khi vụ tai nạn máy bay trực thăng số hiệu VN 8650 xảy ra.
Tổng công ty trực thăng Việt Nam đã tạm dừng tất cả các chuyến bay du lịch ngắm cảnh bằng trực thăng.
Ngoài tour du lịch tại Vịnh Hạ Long, các tour ngắm cảnh bằng trực thăng ở Đà Nẵng, Điện Biên, Mai Châu, Hòa Bình, Mùa Vàng, Mù Cang Chải, Yên Bái, Vũng Tàu, Côn Đảo cũng được yêu cầu tạm dừng chờ thông báo mới.
Đây là tour du lịch đặc biệt với mức giá rất cao, thấp nhất từ 1,9 triệu đồng cho 3 vị trí ngồi ở phía sau và cao nhất lên tới 6,1 triệu đồng ở vị trí ngồi cạnh phi công lái.
Và trong lúc này thì công tác tìm kiếm nạn nhân cuối cùng đang được lực lượng cứu hộ tích cực triển khai.
Và đến trưa nay thì lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể 4 trên 5 nạn nhân.
Lực lượng cứu hộ xác định vị trí và trục vớt xác trực thăng gặp nạn Bell 505 số hiệu VN 8650 đưa về đảo Tuần Châu.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, tại Bình Định, lực lượng chức năng vừa ra quyết định tạm giữ một số lượng lớn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông và Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải do ông Trần Thanh Vang, chú tại Lạng Sơn điều khiển, vận chuyển hàng ký gửi từ Hà Nội đến các tỉnh phía Nam.
Qua kiểm tra thì phát hiện 225 viên đạn thể thao các loại, hơn 30 kg đạn sử dụng cho súng hơi, 2,3 kg đạn bi sắt.
Ba khẩu súng bắn nỏ thể thao, gần 1.000 sản phẩm mỹ phẩm các loại và nhiều loại hàng hóa khác.
Tổng giá trị số hàng hóa trên 200 triệu đồng, tất cả đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Đó là Võ Đức Tuấn Anh và Nguyễn Khắc Tuấn cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa để tiếp tục điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào lúc 16 h 30 phút ngày 5 tháng 4, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai kiểm tra và phát hiện trong người hai đối tượng trên.
Có nhiều tờ rơi với nội dung cho vay trả góp, có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Nên tổ công tác đã đưa hai đối tượng về trụ sở công an phường Trảng Giài để tiếp tục làm rõ.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận đã cho một số người trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Trảng Bom tỉnh Đồng Nai, tỉnh Bình Dương và huyện Di Linh, Lâm Đồng vay tiền.
Khám xét nơi ở trọ của hai đối tượng tại khu phố 9, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an phát hiện nhiều tờ giấy ghi nội dung cho người dân vay trả góp số tiền từ 5 triệu đến 20 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan công an xác định trong thời gian từ ngày 15 tháng 3 năm 2023 đến ngày 30 tháng 3 năm 2023.
Hai đối tượng đã cho khoảng chục người vay trả góp với số tiền hơn 80 triệu đồng với lãi suất 22% một tháng.
Thu lợi bất chính số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Một vấn đề liên quan đến giáo dục.
Thưa quý vị, đây là hình ảnh mà bữa cơm tại một trường mầm non quốc tế với giá là 70.000 đồng một ngày.
Và hình ảnh này được phụ huynh có con theo học tại ngôi trường này lên tiếng phản ánh.
Vì chất lượng bữa ăn của con mình không đảm bảo như mục tiêu mà nhà trường đã cam kết trước đó.
Trong khi ở lứa tuổi mầm non thì việc ăn uống của trẻ là một trong những điều quan trọng nhất.
Quả nho chia đôi, chuối thái lát mỏng.
Nước cam so sánh như nước lọc.
Hình ảnh được đăng tải trên Facebook cá nhân của một vị phụ huynh.
Có con theo học tại trường American Montessori International School, cơ sở Trần Hữu Dực, Hà Nội.
Phụ huynh đã nhiều lần phản ánh, nhưng chất lượng bữa ăn của các con vẫn không thay đổi.
Khi mà bỏ cái số tiền này ra cho con đi học ấy thì mình cũng chỉ mong muốn như vậy thôi.
Mong muốn là con có một cái môi trường học tốt và nó phải xứng đáng phù hợp với số tiền mình bỏ ra.
Mà mình cũng rất là buồn.
Khi mà biết là có những cái sự việc như thế xảy ra.
Ngay sau khi nhận được thông tin phản ánh của phụ huynh, phóng viên truyền hình công an đã tìm hiểu rõ thực hư sự việc.
Đại diện hệ thống cơ sở mầm non này cho biết đã cho giả soát lại thông tin.
Đồng thời nhận trách nhiệm về phía đơn vị đã để xảy ra sự cố đáng tiếc này.
Để thay đổi và tạo điều kiện cho phụ huynh giám sát dễ dàng hơn.
Cơ sở này hứa sẽ gửi lên trang liên lạc với phụ huynh, đảm bảo bữa ăn được đồng đều trên toàn hệ thống.
Đồng thời, phụ huynh có thể kiểm tra bất cứ lúc nào tại cơ sở. Thay mặt cho bên phía nhà trường, chúng tôi rất là trân.
Thành liên quan đến cái vấn đề về xin lỗi liên quan tới quý phụ huynh cũng như liên quan đến cái vấn đề về những phụ huynh tin tưởng của nhà trường đã gửi con tới cơ sở. Và chúng tôi đã có những cái liên quan cái vấn đề về giải pháp để liên quan đến việc là khắc phục triệt để liên quan đến với những cái vấn đề của các con. Nhà trường sẽ kiểm.
Các cái thực phẩm đầu vào của các con. Cuộc kiểm tra liên ngành giữa phòng giáo dục, công an và địa phương đã được thành lập.
Trong đó chỉ ra những sai phạm của cơ sở trong công tác quản lý như sai tên đăng ký.
Đây không phải là trường mầm non quốc tế như quảng cáo mà là nhóm trẻ mầm non.
Đồng thời, bằng cấp của giáo viên cũng không được đảm bảo.
Cũng đã nhanh chóng phối hợp đoàn kiểm tra liên ngành, đó là gồm có công an quận, Ủy ban nhân dân phường Cầu Diễn cùng với phòng giáo dục cũng có đến để tiến hành kiểm tra các nội dung liên quan.
Khi mà kiểm tra để cấp phép cho cơ sở thì cơ sở cũng đã làm cái đề án xây dựng thực hiện theo cái chương trình của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Ngay khi kiểm tra thì chúng tôi cũng có yêu cầu cơ sở là tháo dỡ biển ngay, bởi vì.
Đoàn kiểm tra liên ngành cũng đã yêu cầu cơ sở mầm non này phải khắc phục những tồn tại mà phụ huynh phản ánh.
Đồng thời, phải mở cuộc họp phụ huynh để thống nhất, tránh những thông tin tiêu cực làm ảnh hưởng đến tâm lý của phụ huynh và học sinh.
Hướng dẫn thi hành luật đất đai vừa được Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà ký ban hành vào ngày 3 tháng 4.
Để được cấp giấy chứng nhận, các công trình này phải đáp ứng đủ điều kiện theo quy định của pháp luật về đất đai, xây dựng, kinh doanh bất động sản.
Nghị định cũng quy định sau khi hoàn thành công trình, chủ đầu tư có trách nhiệm gửi Sở Tài nguyên và Môi trường các giấy tờ như giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất, chứng từ thực hiện nghĩa vụ tài chính của chủ dự án.
Trường hợp có thay đổi nghĩa vụ tài chính thì phải nộp chứng từ chứng minh việc hoàn thiện nghĩa vụ tài chính đối với sự thay đổi đó, trừ trường hợp được miễn hoặc chậm nộp theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó thì chủ đầu tư phải nộp bản thiết kế, thông báo cho phép chủ đầu tư nghiệm thu hạng mục công trình, danh sách các tài sản gồm các thông tin của tài sản, diện tích đất, diện tích xây dựng sử dụng chung, sử dụng riêng của từng tài sản.
Nghị định 10 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng 5 năm 2023.
Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã nhận công hàm của Tổng cục Hải quan Trung Quốc vừa thông báo về kết quả kiểm tra trực tuyến doanh nghiệp khoai lang Việt Nam xuất khẩu sang thị trường nước này.
Theo đó, 70 vùng trồng và 13 cơ sở đóng gói khoai lang đã được cấp phép. Hiện Cục Bảo vệ Thực vật đã gửi văn bản thông báo tới các địa phương để chủ động thông tin cho chủ sở hữu mã số vùng trồng, cơ sở đóng gói.
Từ đó thì những cơ sở này sẽ lập kế hoạch và chuẩn bị mọi điều kiện theo yêu cầu của Trung Quốc để kịp thời xuất khẩu trong vòng một tháng tới đây.
Vùng cát ven biển phía nam của tỉnh Quảng Bình nhiều năm trước được xem là nơi có lượng nước ngọt ngầm dồi dào và trong sạch do được lọc tự nhiên qua nhiều lớp cát dày.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, người dân phản ánh nguồn nước ngầm bị sụt giảm nhiều và bị nhiễm phèn nặng đến mức.
Không thể dùng cho sinh hoạt, khiến cho cuộc sống của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Những năm trước đây, để có nước ngọt phục vụ sinh hoạt hàng ngày, người dân vùng biển Bãi Ngang, xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình chỉ cần khoan vài mét xuống đất cát là đã có nước.
Thế nhưng, khoảng gần 5 năm trở lại đây, do mực nước ngầm sụt giảm, nguồn nước bị nhiễm phèn nặng nên việc tìm nguồn nước sạch để sử dụng của người dân gặp nhiều khó khăn.
Tôi lại ra đây 20 năm rồi mà 5 năm là.
Nước là ô nhiễm là trong là điều kiện là trừ trong nước là dơ bẩn, là giờ cấp trên là ủng hộ nước cho bà con chúng tôi để là có nước sạch uống và sử dụng cái nước hơi bẩn.
Xã Ngư Thủy Bắc hiện có gần 1.200 hộ dân thì có đến hơn 50% số hộ thiếu nước sạch để sinh hoạt.
Hầu hết các hộ dân ở đây đều phải sử dụng đến bình nước lọc hoặc mua.
Nước sạch để phục vụ nhu cầu ăn uống, nhưng cũng không đảm bảo bởi chỉ sau 2 đến 3 ngày, những thỏi lọc cũng bám đầy phèn.
Mấy năm nay chứ cũng làm hết giếng, cũng soi mót hết cỡ, đâm nhiều nhiều giếng nhưng mà cũng vẫn không được.
Hy vọng là tới tương lai 5 2 năm gì nữa để có cái nước sạch cho dân, chứ giờ là dùng không nổi đâu.
Vì thay cứ 2 ngày thay cứ cái bình lọc liên tục nữa nhưng mà nước vẫn bẩn làm hôi lắm.
Hiện tại so với 7 năm về trước thì nguồn nước.
Là hạ thấp xuống khoảng tầm 2 mét và phèn, nhiễm phèn rất nặng, ảnh hưởng đến đời sống, cuộc sống của là bà con.
Thậm chí như là hiện tại bây giờ bà con là chi phí rất lớn, mua hầu như nhà nào cũng có mua cái máy lọc để rồi sử dụng mục đích nên là nấu ăn và phục vụ là nước uống.
Nhưng mà cũng không đảm bảo, tầm 3 ngày đến một tuần là phải thay lọc, rất ảnh hưởng đến là kinh tế xã hội.
Cũng như là đời sống vật chất tinh thần của bà con.
Không chỉ xã Ngư Thủy Bắc mà nhiều địa phương vùng cát phía Nam tỉnh Quảng Bình, việc sụt nguồn nước ngầm đang trong tình trạng báo động.
Cùng với đó là tình trạng nước nhiễm phèn nặng khiến cho người dân gặp nhiều khó khăn trong sinh hoạt vì không có nước sạch. Tiếp theo chương trình.
Thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam. Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi. Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Hiệp hội Du lịch Kiên Giang mới đây đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh cùng các đơn vị có liên quan.
Với mong muốn được sự quan tâm, hỗ trợ nhằm điều chỉnh giá vé máy bay để thu hút lượng khách đến với địa phương trong thời gian tới.
Qua quá trình tìm hiểu nguyên nhân và khảo sát thực tế tại địa phương, Hiệp hội Du lịch Kiên Giang xác định nguyên nhân chính tác.
Đến nguồn khách du lịch vào Phú Quốc giảm mạnh là từ chi phí vé máy bay tăng cao so với thời điểm cùng kỳ và các năm trước.
Giá vé khứ hồi hiện tại và dịp lễ sắp tới giao động 7 8 triệu đồng một người.
Do đó, nhiều khách du lịch đã lựa chọn điểm du lịch khác để thay thế.
Hiệp hội Du lịch Kiên Giang cho biết, hoạt động du lịch Phú Quốc chủ yếu phụ thuộc vào 80% đường bay từ các địa phương khác đến đảo Ngọc.
Vì đây là đường vận tải phổ biến và tiết kiệm thời gian.
Vì vậy, khi chi phí vé máy bay tăng cao, vô tình tạo ra một rào cản lớn đến việc lựa chọn của du khách khi có nhu cầu đến tham quan du lịch tại Phú Quốc.
Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm HOSE sáng ngày 6 tháng 4 vừa công bố quyết định chuyển cổ phiếu HNG của công ty cổ phần nông nghiệp quốc tế Hoàng Anh Gia Lai.
Mã chứng khoán HNG từ diện cảnh báo sang kiểm soát kể từ ngày 12 tháng 4.
Lý do được Jose đưa ra là vì lợi nhuận sau thuế của công ty mẹ năm 2021.
Và 2022 lần lượt là âm 1.119,43 tỷ đồng và âm 3.576,45 tỷ đồng.
Căn cứ theo báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán của Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Đây là trường hợp chứng khoán bị kiểm soát theo quy định tại điểm B khoảng 1 điều 38.
Quy chế niêm yết và giao dịch chứng khoán niêm yết.
Ban hành theo quy định số 17 QD HDTV ngày 31 tháng 3 năm 2022 của Hội đồng thành viên Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam.
Về tình hình kinh doanh trong quý tư năm 2022.
HNG ghi nhận doanh thu giảm hơn nữa về còn 152 tỷ đồng.
Khấu trừ chi phí, HNG lỗ ròng 2.793 tỷ đồng.
Lũy kế năm 2022, HNG ghi nhận doanh thu 742 tỷ đồng, giảm 38,2% so với cùng kỳ.
Kết quả, HNG lỗ gần 3.576,5 tỷ đồng.
Nâng tổng lộ lũy kế đến cuối năm 2022 lên 7.003,5 tỷ đồng.
Tương đương hơn nửa tổng vốn cổ phần của Hoàng Anh Gia Lai Agrico.
Trừ đi chênh lệch tỷ giá hối đoái là hai.
217,7 tỷ đồng. Vốn chủ sở hữu của HNG giảm 49,4% về còn hơn 3.034 tỷ đồng.
Nhiều doanh nghiệp năng lượng tái tạo đã đồng loạt báo lỗ trong năm vừa qua.
Khi phải đối diện với nhiều thách thức như thay đổi của chính sách mua điện.
Và tác động kéo dài của đại dịch Covid-19.
Ghi nhận cho thấy đã có 23 công ty hoạt động trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Công bố các chỉ tiêu tài chính năm 2022.
Trong số này có đến 13 công ty báo lỗ.
Điển hình như công ty cổ phần đầu tư năng lượng Nam Phương lỗ sau thuế 372,4 tỷ đồng.
Trong khi cùng kỳ năm trước có lãi 1,6 tỷ đồng.
Một số công ty khác thậm chí còn thua lỗ qua nhiều năm.
Như công ty cổ phần công nghiệp năng lượng Ninh Thuận lỗ hơn 106 tỷ đồng năm 2022.
Trong khi năm 2021 chia lỗ 22,76 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư năng lượng Hoàng Sơn 2 lỗ ròng năm 2021 là 80 tỷ đồng.
Sang năm 2022 tiếp tục lỗ 66,5 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do nhiều chủ đầu tư điện gió không kịp đóng điện kịp tiến độ theo quy định FIT hết hiệu lực.
Thay đổi của chính sách mua điện và tác động kéo dài của đại dịch Covid-19.
Bên cạnh đó, các dự án năng lượng tái tạo thường có nhu cầu lớn về vốn nhưng rủi ro cao.
Do công suất và sáng lượng phụ thuộc vào thời tiết khí hậu, khiến thời gian thu hồi vốn có thể kéo dài.
Trong khi đó, các tổ chức tài chính ngân hàng thương mại chưa sẵn sàng cho vay hoặc có cho vay thì lãi suất cao.
Sáng nay ngày 6 tháng 4, Tổng cục Thống kê công bố tình hình lao động việc làm quý 1 năm 2024.
Theo đó, số người có việc làm nhìn chung trên toàn quốc vẫn tiếp tục tăng so với quý trước.
Tuy nhiên, có sự sụt giảm tại một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu.
Tập trung đa số ở các ngành dệt may, da dày, sản xuất linh kiện và sản phẩm điện tử.
Số lao động có việc làm ở thành phố Hồ Chí Minh giảm 0,4%, Vũng Tàu giảm 2,6%, Bình Phước giảm gần 4,0.
Tỷ lệ thất nghiệp cao nhất thuộc về đồng bằng sông Cửu Long với 2,64%, tương ứng với gần 220.000 người thất nghiệp.
Tiếp theo là vùng Đông Nam Bộ với 2,63%, tương ứng với gần 263.000 người thất nghiệp.
So với quý trước, tỷ lệ thất nghiệp trong độ tuổi lao động tăng lên ở hai vùng là đồng bằng sông Hồng tăng 0,2.
Tương ứng với tăng gần 30,2 nghìn người, và vùng đồng bằng sông Cửu Long tăng 0,18 điểm phần trăm, tương ứng tăng khoảng 17,5 nghìn người.
Nguyên nhân là do nhiều doanh nghiệp ở các ngành nghề địa phương cắt giảm đơn hàng.
Đã diễn ra từ quý 4 năm 2022 và tiếp tục tiếp diễn sang quý 1 năm 2023.
Dẫn đến hàng trăm ngàn người lao động bị giảm giờ làm, mất việc làm, ảnh hưởng tới đời sống của người lao động.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam gồm 8 tỉnh thành phố: Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bình Phước.
Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Long An và Tiền Giang.
Trong những vùng kinh tế năng động nhất, quan trọng vào tăng trưởng kinh tế của cả nước với 35% GRDP.
Tuy nhiên, khu vực này vẫn đang tồn tại những hạn chế.
Điểm nghẽn kiềm chế sự phát triển logistics của vùng chưa tương xứng.
Đây là một trong những vấn đề được nêu ra tại buổi tọa đàm phát triển dịch vụ logistics vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Thúc đẩy cho xuất khẩu và nhập khẩu hàng hóa được tổ chức vào sáng ngày 6 tháng 4 năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đại diện Cục Hải quan các sở ngành vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam và các hiệp hội doanh nghiệp công ty xuất nhập khẩu, kinh doanh kho bãi, cảng.
Đại lý thủ tục hải quan đã thẳng thắn nêu quan điểm và chia sẻ khó khăn mà ngành logistics đang đối mặt.
Trong đó nổi bật vẫn là hạ tầng giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả vùng Đông Nam Bộ nói chung.
Đang thiếu tính kết nối, thiếu đồng bộ, gây tắc nghẽn trong vận chuyển hàng hóa, làm tăng chi phí về logistics của các doanh nghiệp.
Kết nối giao thông đường bộ, đường thủy và quy hoạch cái hệ thống trung tâm logistics, hệ thống cảng biển, hệ thống ICD Depot.
Chúng ta theo quan điểm cá nhân tôi là nó cũng còn khá là manh mún và nói thẳng là hơi trên giấy thì khá là nhiều.
Tuy nhiên cái tốc độ triển khai thì cũng khá là chậm. Thế thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái tốc độ phát triển của ngành logistics của khu vực.
Bên cạnh đó, đại diện Cục Hải quan các tỉnh cũng nhận thức vai trò và trách nhiệm trong việc phát triển và nâng cao chất lượng dịch vụ logistics của các doanh nghiệp.
Thông qua hoạt động cải cách thủ tục hành chính về hải quan, tạo thuận lợi thương mại, giảm thời gian thông qua hàng hóa xuất nhập khẩu, giảm chi phí làm thủ tục hải quan cho doanh nghiệp.
Riêng Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh là tôi ký quy chế phối hợp với lại các hiệp hội.
Ngay cái hiệp hội Logistics Việt Nam thì chúng tôi ký kết quy chế trước, xong rồi mới ký kết quy chế phối hợp với lại hiệp hội Logistics thành phố.
Để làm chi? Để chúng ta gắn kết với nhau, trao đổi thông tin với nhau và chúng ta tổ chức những lớp tập huấn đào tạo.
Một cái nội dung nữa đó là xây dựng.
chính ra các hiệp hội là người có nhiều nội dung
Chính ra các hiệp hội là người có nhiều.
nhiều kiến nghị nhất nhiều cái đề nghị nhất
nhiều cái đề nghị nhất nhiều cái đề nghị nhất
Nên khi chúng tôi mở những cái buổi gặp gỡ với nhau là các anh chị là tham gia nhiều ý kiến nhất.
Mà chính tham gia như vậy thì cái chính sách đưa ra nó mới phù hợp với thực tiễn.
Trong đề án phát triển ngành logistics trên địa bàn đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng chiến lược phát triển logistics trở thành dịch vụ mũi nhọn của thành phố, chiếm tỷ trọng ngày càng cao trong cơ cấu GRDP.
Tuy nhiên, thành phố cũng cần chính phủ có chính sách kêu gọi và hỗ trợ đầu tư trung tâm logistics.
Ngoài ra, sự thiếu hụt về nguồn nhân lực chất lượng cao và logistics cũng đang là rào cản.
Khiến cho hoạt động này tại khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam chưa thật sự phát triển.
Thưa quý vị, kinh tế đêm được thành phố Hồ Chí Minh xác định là một trong những giải pháp chiến lược.
Để thúc đẩy sự phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Trong năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu thu hút 3,5 triệu lượt khách.
Và để đạt được con số này, việc phát triển kinh tế đêm là điều cần thiết.
Trong đó, nét văn hóa ẩm thực đường phố được nhận định là sản phẩm dịch vụ nổi bật.
Đòn bẩy cho chiến lược phát triển mô hình kinh tế đêm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vào mỗi tối, các cửa hàng thời trang trên các tuyến đường Nguyễn Trãi, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở nên tấp nập trở lại với kẻ bán người mua.
Hay với phố đi bộ Bùi Viện, phố đi bộ Nguyễn Huệ, chợ đêm Bến Thành.
Đều nhộn nhịp du khách người dân đến tham quan mua sắm.
Ngoài những sản phẩm dịch vụ kể trên, để thu hút được lượng khách hàng đông đảo như thế này.
Không thể bỏ qua sự góp mặt của những món ẩm thực đường phố nằm trải dài theo các con phố.
Bao gồm cả các gánh hàng rong lẫn các cửa hàng. Thường thì em cũng thường xuyên đi ăn ẩm thực ở các đường.
Phố như là ẩm thực đường phố ở Nguyễn Thượng Hiền và ngoài phố Bùi Viện. Thật ra là không cần phải sang trọng.
Bởi vì đường phố thì nhiều khi nó tự nhiên hơn.
Và nó hòa mình với thiên nhiên nhiều hơn là ở trong những cái tiệm sang trọng.
Chúng ta có đến 6 đến 6 7 món ăn của Việt Nam được ghi vào cái World.
Có nghĩa là cái món ăn hè phố nổi tiếng trên thế giới.
Do vậy thì cái mà chúng ta cần đáng lẽ với cái ẩm thực đa dạng và phong phú này.
Chúng ta phải khai thác sớm hơn nữa và nhiều hơn nữa.
Tại vì người ta du lịch theo cái phong thái là người ta tìm hiểu cái văn hóa đó.
Thì cái món ăn hè phố là một trong những yếu tố rất là quan trọng khi mà kết hợp du lịch.
Do vậy tôi cho rằng là chúng ta cần phát triển nhiều hơn ở cái khu vực này.
Không sai khi nói rằng ẩm thực đường phố là một phần không thể thiếu của thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi lẽ ngoài phố Tây Bùi Viện, còn có rất nhiều tuyến phố về đêm.
Với nhiều người dân tập trung ở những điểm ăn đêm, chợ đêm phổ biến.
Chính vì vậy mà ẩm thực đường phố dần trở thành một điểm nhấn đặc biệt.
Để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng du khách quốc tế.
Tuy vậy, để thực sự tạo bước đột phá, ngoài ẩm thực, mua sắm.
Vẫn còn nhiều điều mà thành phố cần phải làm trong thời gian tới.
Thì hầu hết các địa phương, trong đó có Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có một sự đầu tư nhất định.
Cho cái xây dựng của những cái khu vực phố đi bộ hay là chợ đêm.
Thì đó là những cái động thái ban đầu và chúng ta cần một cái định hướng quy hoạch.
Trong việc là khai thác và phát huy cái giá trị kinh tế đêm.
Tạo nên một cái dấu ấn thương hiệu của thành phố Hồ Chí Minh.
Giả sử như là thành phố là không ngủ để làm sao mà quảng bá cái sự sẵn sàng để đón khách.
Thì như vậy thì chúng ta sẽ có cái cơ hội để tiếp cận đối với khách hàng.
Năm 2023 chúng tôi sẽ cùng ngồi với quận huyện và các doanh nghiệp, các chuyên gia du lịch.
Để chọn lọc những sản phẩm thực sự đặc trưng, phát triển bộ sản phẩm đặc trưng.
Cho điểm đến du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Và trên cơ sở các sản phẩm đặc trưng này.
thì chúng tôi sẽ tạo ra một cái dấu ấn thương hiệu của thành phố hồ chí minh
chúng tôi sẽ có chiến lược đầu tư trong thời gian ngắn hạn trung hạn và dài hạn
Để trong thời gian tới, sản phẩm du lịch thành phố Hồ Chí Minh sẽ có điểm nhấn hơn.
Theo dự báo, kinh tế đêm có thể đem lại doanh thu dịch vụ cao gấp 2-3 lần so với ban ngày.
Và rõ ràng, thành phố Hồ Chí Minh có đủ tiềm năng để phát triển loại hình này.
Tuy vậy, để làm kinh tế đêm hiệu quả, các chuyên gia cho rằng.
Cần sự vào cuộc, sự huy động nguồn lực của cả chính quyền thành phố, các sở ban ngành, người dân địa phương.
Bởi lẽ đích đến cuối cùng là sản phẩm ẩm thực khi phát triển.
Phải tạo được sự thu hút với du khách, từ đó mới có sức sống và góp phần vào sự phát triển cho kinh tế đêm.